Chín tháng đầu năm, kim ngạch xuất khẩu mặt hàng dệt may của Nghệ An tăng 17,8% so với cùng kỳ năm ngoái.
Với khoảng 15 doanh nghiệp tham gia xuất khẩu, đạt kim ngạch 132 triệu đô la Mỹ, kim ngạch tăng do các đơn đặt hàng gia công tăng.
Đồng thời, số doanh nghiệp xuất khẩu dệt may tăng so với cùng kỳ năm ngoái.
Kim ngạch mặt hàng sơ sợi dệt các loại xuất khẩu dự ước tăng 16,6% so với cùng kỳ 2017.
Với kim ngạch xuất khẩu dự ước đạt 23 triệu đô la Mỹ, đạt 76,6% kế hoạch do số lượng đơn hàng tăng cùng với đơn giá mặt hàng tăng so với cùng kỳ năm ngoái.
Chín tháng đầu năm 2018, kim ngạch xuất khẩu hàng hóa ước đạt 548 triệu đô la Mỹ, tăng 7,9% so với cùng kỳ năm 2017, đạt 78,3% kế hoạch năm 700 triệu đô la Mỹ.